Bỏ hoang diện tích trong vụ hè thu từng là thực trạng nan giải của ngành nông nghiệp và các địa phương.
Vụ hè thu năm nay, thực trạng này lại đang có phần trầm trọng hơn khi có hàng trăm hecta đất hè thu bị bỏ trắng hoặc để lúa chết.
Bên cạnh những nguyên nhân cố hữu thì sự cố về giống lúa Thiên Ưu 8 vừa qua cũng làm ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý của người sản xuất.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Vụ hè thu này gần 100% diện tích đất hai lúa của xã Đức Yên với đầy đủ các điều kiện canh tác đã bị bỏ trắng hoặc để lúa chết.
Cách đó không xa, xã Tùng Ảnh từng là một xã trọng điểm lúa cũng lâm vào tình trạng này với hàng trăm hecta đất đã không được sản xuất lúa hè thu.
Một trong những nguyên nhân là do sự cố về giống lúa Thiên Ưu 8 vừa qua đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý của người sản xuất.
Đối với diện tích Thiên Ưu.
Là mất 70% là từ 100%, 70 đến 100% là 70% diện tích là bị thiệt hại.
Cho nên cũng để lại cái tâm lý nặng nề cho bà con.
Trong cái chỉ đạo sản xuất hè thu thì bà con cái tâm lý nặng nề là đối với cái chất lượng giống.
Thực sự là qua sản xuất nhiều năm thì không có bộ giống nào mà có ổn định, sản xuất ổn định được.
Không phải ai cũng muốn bỏ ruộng, đó là điều khẳng định của nhiều người dân tại các địa phương của huyện Đức Thọ.
Song cái khó của họ.
Đó là khi ruộng đồng không được làm đồng loạt, người làm kẻ bỏ sẽ rất khó trong việc phòng trừ các loại dịch hại và tất nhiên hiệu quả sẽ không cao.
Riêng cái sân dân xóm 7 Yên Long chúng tôi thích làm mùa, thích làm nông.
Nhưng mà chủ trương bởi đâu? Tất cả chủ trương toàn huyện không lo được.
Nhưng chỉ có năm làm lúa tốt, mãi ra không có mà gặt, chuột nó ăn hết.
Cho nên chị vẫn nói với hôm trước chị này, nếu mà đã làm cơ cấu là cơ cấu toàn huyện, còn nhà tôi không dạy chứ.
Chứ không làm nữa là mất sức.
Lãnh đạo phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện Đức Thọ thừa nhận.
Việc người dân ở một số địa phương không sản xuất lúa hè thu là thực trạng gây rất nhiều khó khăn cho chiến lược phát triển ngành nông nghiệp của huyện.
Theo đó, nhiều giải pháp đã được áp dụng nhưng chưa thu được kết quả khả quan.
Năm nay mặc dù huyện chỉ đạo quyết liệt và các địa phương cũng có chỉ đạo và có các chính sách rất là cụ thể.
Như là hỗ trợ giống, rồi là hỗ trợ cái công làm đất, rồi là vận động tuyên truyền bà con nông dân. Nhưng.
Rồi một số cái địa phương như là Đức Yên, rồi Tùng Ảnh, rồi là một số địa phương khác là diện tích để lúa tái sinh vẫn còn, bỏ hoang vẫn còn.
Là một trong những vụ sản xuất chính, vụ hè thu góp phần nâng cao sản lượng lúa, đảm bảo an ninh lương thực trong năm.
Với hàng trăm hectare đất lúa hè thu, bờ sôi ruộng mật có đầy đủ điều kiện canh tác nhưng không được sử dụng.
Đây là một sự lãng phí rất lớn về tư liệu sản xuất, đặc biệt là ở một địa bàn thuần nông như huyện Đức Thọ.